Thời đại công nghệ số phát triển, văn hóa đọc bị mai một đi nhiều.
Để neo giữ những nét văn hóa quý giá đó, Hoàng Quý Bình, một sinh viên Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đã cùng với nhóm bạn của mình lập ra dự án thú vị mang tên The Free Book.
Thư viện sách đặt cọc bằng niềm tin.
Không chỉ lan tỏa văn hóa đọc, việc làm này của các bạn trẻ đã và đang truyền đi thông điệp.
Về sự tử tế, về niềm tin giữa con người với nhau.
Người đọc đến đây chỉ cần để lại số điện thoại và được mượn tối đa hai cuốn sách mỗi tuần.
Quy tắc đặt cọc bằng niềm tin này gây tò mò hứng thú cho bất kỳ ai đặt chân đến đây.
Bởi nó chưa từng có trong tiền lệ ở thủ đô Hà Nội náo nhiệt và đắt đỏ.
Các thư viện đều sẽ đặt cọc có tính phí hoặc là gia hạn rất là khắt khe.
Nhưng mà ở tại đây thì chúng ta không làm như thế.
Một cái thư viện như này nó dễ tiếp cận với bạn đọc.
Hơn, nó cởi mở hơn. Đây là một ý tưởng rất là hay và để mà thực hành, để mà thực thi một cái ý tưởng này.
Thì thật sự là một cái quyết định khá là táo bạo.
Táo bạo là ở chỗ kinh phí thuê địa điểm lên đến gần 10 triệu đồng mỗi tháng.
Duy trì thư viện là cả một bài toán không hề dễ khi tất cả đều đang là sinh viên.
Ấy thế mà đi Free Book không chỉ hoạt động đều đặn suốt 2 năm qua.
Mà nay còn có hai cơ sở ở đường Cầu Giấy và đường Lê Thanh Nghị.
Đưa số lượng sách lên đến hàng nghìn cuốn.
Và thu hút cộng đồng gần 40 cộng tác viên tham gia.
Với một sinh viên thì vấn đề kinh phí lúc nào cũng là một vấn đề khá là đáng lo ngại.
Bọn em tự đóng góp mỗi bạn cộng tác viên 50.000 mỗi tháng.
Sách bọn em thu về từ việc kêu gọi cộng đồng.
Mọi người có một cái niềm tin, một cái tình yêu để xây dựng và duy trì thư viện.
Và mọi người đến đây với cái sự chia sẻ, kết nối với nhau.
Mọi thứ nó dịu dàng, nó nhẹ nhàng đi.
Tiếp thêm cái năng lượng cũng như là cái.
Niềm tin của các bạn trong cuộc sống.
The Free Book đồng thời đã kết hợp với nhiều đội nhóm tình nguyện trên cả nước.
Xây dựng thành công hơn 100 tủ sách miễn phí dành cho các em nhỏ ở vùng cao.
Chia sẻ và giúp đỡ cho các bạn có ý tưởng xây dựng các tủ sách.
Ở Hưng Yên, Hòa Bình rồi trong thành phố Hồ Chí Minh.
Không có cuốn sách nào nằm yên cả.
Mà tất cả cuốn sách thì sẽ đều được các bạn đón đọc.
Có thêm các hoạt động để thư viện không chỉ có sách.
Mà thư viện còn có.
còn có sự tự nhiên